Thưa quý vị, thời gian gần đây thì hiện tượng lợi dụng đồng bào dân tộc thiểu số nhẹ dạ cả tin để lừa xuất cảnh trái phép qua Campuchia lao động với chiêu trò việc nhẹ lương cao đã xuất hiện ở khu vực miền núi biên giới.
Dù đã được lực lượng công an và chính quyền sở tại thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở, nhưng một số bà con thì vẫn bị lừa bởi bẫy việc làm.
Đây là hồi chuông cảnh báo cho nhiều người dân trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán người.
Không việc làm, thiếu hiểu biết, muốn có công việc để kiếm tiền.
Hai bạn trẻ này đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo và bị rụ rỗ xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Giấc mộng làm giàu đổi đời chưa thấy. Chỉ biết rằng giờ đây, hai nạn nhân này phải gánh thêm một khoản nợ khổng lồ để nộp tiền cho đối tượng lừa đảo.
Bạn ấy nhắn tin giới thiệu việc cho em.
Xong thì làm quen em từ được một tháng rồi.
Xong bà ấy rủ em đi, em bảo em không có tiền thì bà ấy bảo trả tiền em xe đi.
Xong em từ Mường Nhé này đi đến Hà Nội có người ta đón.
Xong người ta mua vé máy bay em bay về Sài Gòn.
Xong có một anh tài xế taxi nó chở em đi qua cái nhà nghỉ xong.
Hai anh kia nó lại đi đón được hai em nữa.

Thì đưa đi qua biên giới luôn.
Em cũng bất ngờ, sợ và sợ lúc đó không về được.
Họ bảo là khi mình về thì mình mất tiền vé bay, tiền ăn ở, một người 76 triệu.
Thì các đối tượng xấu đã thông qua các trang mạng xã hội để chủ động nhắn tin cho các em, ngỏ ý về việc mà tuyển dụng các lao động làm việc cho công ty ở nước ngoài.
Cơ quan chức năng cũng cho biết thêm, đây là hai nạn nhân đầu tiên trên địa bàn huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên bị lừa đảo bán qua Campuchia lao động.
Khi bị bán qua Campuchia cho các chủ thầu lao động, các nạn nhân bị ép làm việc liên tục từ 16 đến 20 tiếng đồng hồ một ngày.
Nếu không đạt sẽ bị đánh đập.

Để trở về, gia đình các nạn nhân phải trả cho chúng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Và chỉ đến khi mất tiền, mất cả người thì lúc đó người dân mới tìm đến cơ quan công an để báo tin nhờ giải cứu.
thì ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín là người dân không đi lao động làm phê được

Là khi ở nhà nhàn rỗi thì người dân tìm hiểu thì dễ bị lừa bịp, lôi kéo vào tham gia vào các cái hoạt động mà đi lao động.
Làm thuê tại Campuchia như thời gian vừa qua.
Thì trước cái thực trạng này thì đối với huyện Mường Nhé đang triển khai quyết liệt các cái nghị quyết của huyện về phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó đặc biệt là về phát triển kinh tế lâm nghiệp và chăn nuôi đại gia súc sẽ giải quyết được việc làm rất là lớn cho người dân Mường Nhé.
Nó sẽ góp phần vào hạn chế được những cái tình trạng như trên.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân, vụ việc trên chính là hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho tất cả mọi người, đừng bao giờ nhẹ dạ cả tin người lạ.
Hãy tìm cho mình một chỗ làm đáng tin cậy và tuyệt đối không bao giờ tin câu chuyện có công việc nhẹ mà lương cao do các đối tượng lừa đảo vẽ nên.
Bởi đó chỉ là giấc mơ không có thật mà thôi.